Dự báo cả ngày hôm nay ở thủ đô Hà Nội, không khí lạnh tràn xuống kết hợp với rãnh gió Tây khiến cho mưa rào xuất hiện.
Nhiệt độ giảm mạnh, giao động trong khoảng từ 16 đến 17 độ C, trời rét đậm.
Thời tiết thay đổi sẽ khiến cho cơ thể của chúng ta không thích nghi kịp, nhất là với trẻ nhỏ dưới 5 tuổi, hệ miễn dịch của trẻ dễ bị suy giảm.
Và để tăng cường hệ miễn dịch cho trẻ thì các chuyên gia khuyến cáo nên cho trẻ ngủ đủ giấc, duy trì chế độ ăn uống đủ chất, bổ dưỡng và cân bằng.
Những tư vấn này cũng phù hợp với quý vị ở thành phố Hồ Chí Minh do ở đây chênh lệch nhiệt độ ngày và đêm khá lớn.
Ban ngày thì nhiệt độ dao động trong khoảng từ 32 đến 34 độ C, còn về đêm se lạnh, nhiệt độ trong khoảng 22 độ C.